Lực lượng quản lý thị trường và công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp kiểm tra bắt giữ hàng nghìn sản phẩm giày dép may mặc không có nguồn gốc xuất xứ.
Sau quá trình điều tra nắm bắt tình hình, Công an thành phố Thanh Hóa cùng lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra hành chính nơi ở của Trần Thị Oanh, sinh năm một nghìn chín.
Ở phố 3, phường Đông Cương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện khối lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ, bao gồm 150 kiện hàng, trong đó chủ yếu là quần áo, giày dép, mũ tất.
Theo thông tin điều tra, số hàng trên do đối tượng Trần Thị Oanh mua về để bán qua các hạ tầng mạng xã hội trực tuyến như Facebook, Zalo, Shopee.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ toàn bộ số hàng này, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.